Trưa ngày 15 tháng 2, trao đổi với phóng viên, Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đã xác nhận.
Thi thể nam thanh niên trôi trên sông Sài Gòn chính là thi thể nam thanh niên năm nhất mất tích cách đây vài ngày.
Người thân nam sinh này cũng đến kiểm tra và xác nhận chính là Nguyễn Văn Nghĩa, 19 tuổi, ngụ tại Bình Định.
Cơ quan chức năng cho hay thi thể nạn nhân tử vong vài ngày trước có dấu hiệu phân hủy nhẹ, trên người vẫn mặc quần áo.
Bà Nguyễn Thị Ti, 42 tuổi, ở xã Tây An, huyện Tây Sơn, Bình Định, là mẹ của Nghĩa cho biết gia đình vẫn chưa liên lạc được với con trai khi con trai lên Sài Gòn hôm 12 tháng 2.
Bà kể, tối ngày 11 tháng 2, tôi còn gọi điện dặn dò con ăn uống, nghỉ ngơi và khi xuống xe phải gọi ngay cho người chị họ đang sống tại thành phố Hồ Chí Minh đến đón.
Đến sáng 12 tháng 2, người thân ra đón thì không liên lạc được với Nghĩa. Gia đình tôi rất lo lắng, hoang mang, sợ con bị kẻ xấu lừa đảo.
Bà Ti cho biết thêm, do tình hình dịch bệnh COVID-19 phức tạp.
Nên kỳ 1 năm nhất vừa qua, Nghĩa vẫn học online ở nhà. Qua học kỳ 2, nhà trường thông báo vào thành phố Hồ Chí Minh để làm thủ tục nhập học.
Gia đình có hai anh em, Nghĩa là con út, bình thường cháu chịu khó học tập chứ không có chơi bời. Đây là lần đầu tiên Nghĩa vào thành phố Hồ Chí Minh.
Trong khi đó, chị Hồ Thị Cẩm Nhung, chị họ của Nghĩa, đang sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh cho biết, khoảng 5 giờ ngày 12 tháng 2, chị Nhung đến bến xe miền Đông để đón Nghĩa nhưng gọi điện thoại cho em không được.
Liên quan tới vụ việc, ông Trần Thanh Thưởng, trưởng phòng tuyển sinh.
Và công tác sinh viên trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp Hcm cho biết, nhà trường đã kiểm tra và xác minh Nguyễn Văn Nghĩa, sinh năm 2003 ở Bình Định.
Nghĩa là sinh viên lớp 21145 CLA3 ngành công nghệ ô tô, hệ chất lượng cao dạy bằng tiếng Anh.
Học kỳ 1, dù học online nhưng điểm trung bình của Nguyễn Văn Nghĩa đạt 8,6 với thang 10, đạt 3,4 thang điểm 4, học lực loại giỏi.
Đại diện nhà trường cho biết, dù học online, tuy nhiên các giảng viên giảng dạy Nghĩa đều đánh giá em học tốt.
Trong quá trình học không có biểu hiện nào bất thường.
Cũng trong ngày 15 tháng 2, người đàn ông được cho là chở nam sinh mất tích ở bến xe miền Đông đã được tìm thấy và được mời đến cơ quan công an làm việc.
Sáng ngày 16 tháng 2, Công an quận Bình Thạnh vẫn đang khẩn trương phối hợp cùng các đơn vị chức năng điều tra làm rõ nguyên nhân tử vong của nam sinh Nguyễn Văn Nghĩa.
Sinh viên năm nhất Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp Hcm, sau nhiều ngày mất tích, được phát hiện trôi trên sông Sài Gòn.
Theo đó, sáng ngày 15 tháng 2.
Sau khi nhận tin báo của người dân về phát hiện một thi thể có nhận dạng giống với nam sinh viên Nguyễn Văn Nghĩa, 19 tuổi, quê Bình Định.
Mất tích sau khi đi xe khách từ quê vào bến xe miền Đông, quận Bình Thạnh.
Ban giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh đã chỉ đạo Công an quận Bình Thạnh phối hợp các đơn vị nghiệp vụ khẩn trương khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân.
Qua công tác khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, các giấy tờ tùy thân và nhận dạng của người thân.
Cơ quan chức năng xác định thi thể trên là Nghĩa, sinh viên mất tích từ bến xe miền Đông vào ngày 12 tháng 2.
Kết quả pháp y sơ bộ cho thấy nguyên nhân tử vong do ngạt nước, thời gian tử vong khoảng 2 đến 3 ngày trước khi phát hiện thi thể.
Theo công an, qua khám nghiệm hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện ba lô, ví tiền và giấy tờ tùy thân vẫn còn, không có dấu hiệu mất mát.
Cơ thể nạn nhân cũng không có dấu hiệu của thương tích, nguyên nhân tử vong ban đầu được xác định là do ngạt nước.
Sau khi hoàn tất công tác khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, bước đầu Công an tp Hồ Chí Minh xác định chưa có dấu hiệu án mạng.
Nên đã bàn giao vụ việc cho công an quận Bình Thạnh điều tra, xử lý theo thẩm quyền.
Bên cạnh đó, qua khám nghiệm tử thi, cơ quan chức năng phát hiện chất dịch có trong dạ dày và khoang ngực của nạn nhân nên đã lấy mẫu để xét nghiệm chất độc.
Liên quan đến vụ việc, sau khi xác định thi thể nổi trên sông là nam sinh mất tích.
Gia đình nạn nhân đã làm giấy ủy quyền người thân từ quê vào thành phố Hồ Chí Minh làm việc với công an để nhận thi thể đưa về quê an táng.
Lãnh đạo Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết, sau khi hoàn tất công tác khám nghiệm tử thi, thi thể nạn nhân sẽ được bàn giao cho gia đình đưa về quê an táng theo nguyện vọng.
Trưa ngày 15 tháng 2, trao đổi với báo chí, Thượng tá Lê Mạnh Hà, Phó trưởng phòng tham mưu Công an tp Hcm.
Xác nhận bước đầu thi thể nam giới được phát hiện trôi trên sông Sài Gòn ở phường 13.
Quận Bình Thạnh là em Nguyễn Văn.
Nghĩa, 19 tuổi, ngụ tại tỉnh Bình Định.
Nghĩa là sinh viên năm nhất vào thành phố Hồ Chí Minh, nhập học trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật thành phố Hồ Chí Minh, mất tích từ ngày 12 tháng 2 đến nay.
Hiện, Công an tp Hồ Chí Minh vẫn đang điều tra nguyên nhân cái chết của Nghĩa.
Bước đầu công an quận Bình Thạnh xác định tài sản cá nhân, giấy tờ tùy thân trên người thi thể phù hợp với em Nghĩa mất tích trước đó, còn ba lô đồ được phát hiện gần thi thể.
Cùng ngày, người đàn ông chở nam sinh viên năm nhất mất tích ở bến xe miền Đông đã được công an mời đến làm việc tại trụ sở công an phường 26, quận Bình Thạnh.
Ông này là Nguyễn Đức Mậu, 60 tuổi, hành nghề xe ôm.
Ông Mậu xác nhận ông chính là người chở Nghĩa từ bến xe miền Đông đi, sau đó Nghĩa xuống xe ở trường Đại học Công nghệ Tp Hcm tại đường Điện Biên Phủ, quận Bình Thạnh.
Sáng ngày 15 tháng 2, Công an quận Bình Thạnh vẫn đang điều tra vụ việc phát hiện nam sinh viên mất tích dưới sông Sài Gòn.
Cùng ngày, ông Nguyễn Văn Trúc, 65 tuổi, ngụ tại tỉnh Vĩnh Phúc, tạm trú quận Bình Thạnh, tên thường gọi là Ba Trúc.
Người chuyên vớt xác thi thể trôi trên sông, đoạn dưới chân cầu Bình Lợi, phường 13, quận Bình Thạnh nên báo công an.
Sau đó công an phường 13 đã gọi điện nhờ ông dùng ghe máy đưa thi thể vào bờ, neo lại bằng dây dưới chân cầu đường sắt Bình Lợi mới.
Thi thể nam mặc quần áo màu đen trôi giạt vào bờ kè thuộc phường 13, quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Người nhà xác nhận là nam sinh viên mất tích nhiều ngày qua.
Đến 9 giờ sáng ngày 15 tháng 2, Công an quận Bình Thạnh, tp Hcm đang phong tỏa khu vực chân cầu Bình Lợi phía phường 13 để điều tra hiện trường.
Theo đó, người dân phát hiện một thi thể nam thanh niên trôi trên sông Sài Gòn đoạn qua phường 13 quận Bình Thạnh nên báo cơ quan chức năng.
Nhận tin báo, công an phường 13 phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ công an quận Bình Thạnh đến hiện trường để xác minh nhân thân, điều tra vụ việc.
Bước đầu cơ quan chức năng nhận dạng thi thể này giống với em Nguyễn Văn Nghĩa, 19 tuổi, quê Bình Định, mất tích mấy ngày qua nên báo cho người thân của nam sinh này.
Giờ 30 phút ngày 15 tháng 2, người thân đến nhận dạng và đau đớn khi phát hiện thi thể là em Nguyễn Văn Nghĩa, nam sinh mất tích trước đó 3 ngày.
Đến 9 giờ sáng ngày 15 tháng 2, Công an quận Bình Thạnh, tp Hcm đang phong tỏa khu vực chân cầu Bình Lợi, phía phường 13 để điều tra hiện trường.
Ông Ba Trúc chia sẻ, anh chị với bà cô của cháu Nghĩa có đến nhận dạng và tôi xem giấy tờ thì đúng là cậu sinh viên xấu số này, thật đau lòng.
Người thân cậu sinh viên khóc nhiều lắm vì quá đau lòng, hiện họ đang cùng công an làm thủ tục để nhận thi thể.
Hiện tại, ông Ba Trúc cũng đang phối hợp với công an để hoàn tất các thủ tục điều tra vụ việc.